Tại xã Vị Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, Bộ Lao động và Thương binh và Xã hội đã công bố quyết định thành lập trường cao đẳng luật miền Nam trên cơ sở nâng cấp trường trung cấp luật Vị Thanh.
Trường Cao đẳng Luật miền Nam là một trong những cơ sở đào tạo cao đẳng luật chính quy đầu tiên tại Việt Nam.
Việc thành lập trường nhằm góp phần nâng cao trình độ dân trí, chuẩn hóa kiến thức, trình độ cho cán bộ công chức viên chức, người dân địa phương, đặc biệt là trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Kỹ năng nghề cho đội ngũ làm công tác pháp luật, nâng cao hiểu biết nhận thức pháp luật cho người dân.
Nhân dịp này, Bộ Tư pháp tặng bằng khen cho 7 tập thể, 11 cá nhân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang tặng bằng khen cho 3 tập thể và 12 cá nhân có nhiều đóng góp tích cực cho trường.